Trong ngày hôm nay, phóng viên ANTV đã có mặt tại đơn vị công tác của Đại úy Thái Ngô Hiếu là phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ Công an tỉnh Đồng Nai.
Chúng ta hãy cùng lắng nghe những chia sẻ của anh trong quá trình tham gia cứu người.
Tại phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ Công an tỉnh Đồng Nai, Đại úy Thái Ngô Hiếu, Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ Công an tỉnh Đồng Nai.
Vẫn còn nhớ như in sự việc nhóm người bị đuối nước tại bãi tắm thuộc xã Phước Tỉnh, huyện Long Điền, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu vào sáng ngày hôm qua, mùng 10 tháng 4.
Lúc tôi đang tắm thì thấy là phát hiện là một nam thanh niên chạy dọc theo cái bờ đá vẫy tay.
Thì bằng cái kinh nghiệm của mình trong nhiều năm làm công tác cứu nạn cứu hộ thì tôi cảm giác đấy là có chuyện chẳng lành.
Nên là tôi đã lập tức là bơi từ cái vị trí đang tắm là cách chỗ dải đá khoảng.
30 mét. Thì tôi đã bơi tới và sau khi tôi leo lên dải đá thì thấy một nhóm thanh niên đang ôm nhau, gọi là người thì níu tay níu chân.
Thì tôi liền là nhảy xuống và cứu được lúc lần đầu tiên là cứu được ba người đang ôm nhau.
Tức là người thì ôm nhau, người thì kéo nhau, tôi là đưa vào bờ.
Thì sau khi tôi đưa nạn nhân vào thì tôi tiếp tục quay ngược trở ra để cứu nạn nhân còn lại.
Được biết, trong quá trình công tác, Đại úy Thái Ngô Hiếu.
Đã từng tham gia nhiều vụ cứu nạn cứu hộ lớn nhỏ, cứu sống nhiều người.
Và đã được Cục Cảnh sát phòng cháy chữa cháy biểu dương về công tác cứu nạn cứu hộ.
Hành động đẹp của Đại úy Thái Ngô Hiếu sẽ mãi là tấm gương sáng cho các cán bộ.
Chiến sĩ của lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ nói riêng.
Và toàn bộ lực lượng công an nhân dân nói chung tiếp tục phấn đấu bảo vệ bình yên, hạnh phúc của nhân dân.
Trong cái tâm của đồng chí Hiếu là một cái nghĩa hiệp.
Một tính trường nghĩa, đồng chí Hiếu có nhiều lần đi làm công tác trên đường gặp người bị nạn.
Thì đã cũng đưa người bị nạn vào bệnh viện xong mới quay lại công tác.
Thì như vậy là trong tâm của đồng chí Hiếu là luôn luôn xác định là cứu người là quan trọng nhất.
Với đại úy Thái Ngô Hiếu, lúc quyết định lao ra biển cứu người.
Anh không có nhiều thời gian để suy tính.
Mà với anh, cứu người đã trở thành.
Thành bản năng của một người lính phòng cháy chữa cháy, cứu hộ cứu nạn.
Bởi đơn giản, đó cũng là điều mà hàng ngày các anh được rèn luyện đúng với bản lĩnh của người chiến sĩ công an.
Vì nước quên thân, vì dân phục vụ.
Và anh luôn tâm niệm, hãy biết sống vì mọi người.
Hãy có một trái tim nhân hậu, biết yêu thương và để xã hội ngày càng trở nên tốt đẹp hơn.